Liên quan đến vụ bắt cán bộ thanh tra Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk nhận hối lộ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Tuệ.
Thanh tra viên thuộc Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trong quá trình kiểm tra tại trường trung học cơ sở Trần Phú.
Ông Tuệ đã phát hiện hồ sơ của bà Bùi Thị Phương Thúy.
Sinh năm 1977, sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi làm giả.
Sau đó ông Tuệ đã yêu cầu bà Thúy đưa 200 triệu đồng để bỏ qua vụ việc.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6, bà Thúy đã đưa cho ông Tuệ 150 triệu đồng.
Tuy nhiên, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Bà Thúy đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Ông Tuệ đã được triệu tập lấy lời khai và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.